Cùng với thủ đoạn tinh vi của các đối tượng mua bán thì sự xuất hiện của nhiều dạng ma túy mới.
Ngụy trang dưới vỏ bọc thức ăn, đồ uống đang khiến cho ma túy dễ dàng len lỏi vào đời sống xã hội.
Đáng chú ý là tỷ lệ tội phạm và vi phạm pháp luật về ma túy trong thanh thiếu niên đang diễn biến hết sức phức tạp.
Qua công tác đấu tranh của Công an tỉnh Quảng Ninh, có đến 54,7% trường hợp phạm tội sử dụng, mua bán.
Tàng trữ trái phép chất ma túy nhỏ lẻ trên địa bàn đang còn ở độ tuổi thanh thiếu niên.
Đang ở độ tuổi cắp sách đến trường, thế nhưng nữ sinh này đã phải tới bệnh viện để điều trị những hậu quả do sử dụng ma túy.
Cần sa, ke, kẹo, bóng cười thì em cũng thử tất cả các loại trong khoảng thời gian ngắn gần đây.
Em cảm thấy trong đầu mình xuất hiện nhiều những ảo giác và mình cảm thấy mình bắt buộc phải tin vào nó.
Từ kết quả đấu tranh cho thấy.
Ngoài các loại ma túy truyền thống, trên thị trường đã xuất hiện nhiều dạng ma túy núp bóng dưới thực phẩm, đồ uống, thuốc lá điện tử.
Và thanh thiếu niên, học sinh đang là đối tượng những kẻ bán dạng ma túy mới này hướng đến.
Tại thị xã Quảng Yên, từ đầu năm đến nay, lực lượng công an đã xác định và lập hồ sơ đưa vào diện quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy với 46 đối tượng là thanh thiếu niên.
Các loại ma túy dạng pot, dạng chiêu.
Nói thì đa số là bây giờ là cái xu hướng của giới trẻ hiện nay là các bạn cho rằng là sử dụng những loại pot, loại thuốc lá chiêu này thì các bạn mà cho rằng là không nghiện.
Và cũng có thể một số các bạn trẻ sử dụng cái ma túy cần sa cũng thể cho là không nghiện.
Nhưng thực ra là những cái việc mà liên quan đến các chất đó là ma túy thuộc danh mục cấm của chính phủ đã ban hành thì đều là hành vi vi phạm pháp luật.
Theo cơ quan công an, từ việc sử dụng trái phép chất ma túy đến phạm tội về ma túy.
Là khoảng cách rất mong manh.
Mới đây, triệt phá một đường dây bán trái phép chất ma túy mới dạng thảo mộc khô, núp dưới dạng thuốc lá chiêu.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Ninh và Công an thành phố Hạ Long đã bắt và xử lý hình sự 14 đối tượng.
Thì trong đó có 4 đối tượng là học sinh các trường trung học phổ thông trên địa bàn.
Chúng tôi trực tiếp đấu tranh bắt giữ và hỏi thì các cháu khai báo là sử dụng là các cái cháu là mua ma túy qua mạng.
Từ miền Trung, Tây Nguyên rồi phía Nam ra, ship qua mạng xã hội giao dịch rồi gửi ra thì các cháu đóng vào như bao thuốc lá bình thường.
Các cháu nêu là hút từ khoảng 6 đến 10 điếu là đã bị lệ thuộc.
Ma túy được coi là tội phạm của các loại tội phạm.
Ngoài những tổn hại về thể chất, tâm thần, người sử dụng ma túy rất dễ mắc vào các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Để ngăn ngừa kéo giảm tội phạm ma túy.
Bên cạnh sự vào cuộc của các lực lượng chức năng, mỗi gia đình cũng cần nâng cao hơn nữa vai trò, trách nhiệm trong quản lý giáo dục con em.